Thành phố Cần Thơ được Trung ương quan tâm đầu tư hàng ngàn tỷ đồng để phát triển một số tuyến đường giao thông trọng yếu.
Đồng thời, thành phố cũng đã tập trung cho công tác phát triển kết cấu hệ thống hạ tầng giao thông.
Nhằm đóng vai trò kết nối giao thông vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Trên địa bàn thành phố Cần Thơ có 6 tuyến quốc lộ đi qua dài hơn 125 km do Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Trên các tuyến quốc lộ này, nhiều dự án cải tạo xây mới đang được đẩy mạnh tiến độ.
Như nâng cấp cải tạo quốc lộ 91B theo hình thức BOT, cầu Vàm Cống đã thi công đạt 52% khối lượng.
Dự kiến hoàn thành vào năm 2017 và tuyến Lộ Tẻ, Rạch Sỏi đã khởi công từ tháng 1 năm 2016 và dự kiến hoàn thành vào năm hai nghìn.
trên các tuyến quốc lộ này nhiều dự án cải tạo xây mới đang được đẩy mạnh tiến độ
như nâng cấp cải tạo xây mới vào năm hai nghìn mười bảy và tuyến lộ tè rạch sỏi đã khởi công từ tháng một năm hai nghìn mười sáu và dự kiến hoàn thành vào năm hai nghìn mười tám

Cần Thơ đã hình thành khá rõ nét về các cái trung tâm này.
Thí dụ như là về giao thông thì Cần Thơ hiện nay có cái hệ thống đường bộ kết nối được với các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long rất là thuận lợi.
Cùng với các tuyến quốc lộ, thành phố Cần Thơ hiện đang quản lý hơn 161 km đường bộ.
Thời gian qua, Cần Thơ đã quan tâm đầu tư cải tạo, xây mới nhiều tuyến đường.
Trong cái giai đoạn 2016 đến 2020 á, thì Ủy ban nhân dân thành phố cũng đã có một cái kế hoạch để mà kế hoạch đầu tư trung hạn đó, và hiện nay thì ủy ban cũng đang xin cái vốn của trung ương, vốn trái phiếu chính.
Tiếp tục đầu tư một số tuyến đường tỉnh lớn nữa. Trong kế hoạch đầu tư công giai đoạn 2016-2020, thành phố Cần Thơ đang xin vốn hỗ trợ của Trung ương để thực hiện đầu tư các dự án đường tỉnh lộ 917, 918, 921, 922 và 923.
Nhằm tạo điều kiện phát triển về kinh tế.
trong kế hoạch đầu tư công giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi thành phố cần thơ đang xin vốn hỗ trợ của trung ương để thực hiện đầu tư các dự án đường chín trăm mười bảy chín trăm hai mươi một chín trăm hai mươi hai và chín trăm hai mươi ba